Trong ký ức nhiều người dân Hải Phòng, mỗi khi nhắc đến những đàn em thân cận của trùm giang hồ đất cảng khét tiếng Cu Nên, người ta nghĩ ngay đến một đàn em thân tín của gã này chính là Linh Cu.
Linh Cu tên thật là Đinh Văn Lĩnh, sinh năm 1978, nguyên đăng ký thường trú tại 143 Lý Thường Kiệt, Hải Phòng.
Linh Cu được biết đến là đệ tử chân truyền của Cu Nên, tên thật là Phạm Đình Nên, sinh năm 1957, từng có hai tiền án tiền sự.
Là giang hồ khét tiếng đất cảng, Cu Nên luôn tỏ ra khắt khe trong việc lựa chọn đàn em và Linh Cu có lẽ là đứa học trò được Nên dày công dạy dỗ nhất.
Bố của Linh Cu là Đinh Văn Lương, tức Lương Cái Ghẻ, một tội phạm hình sự thuộc hàng có số má ở Hải Phòng.
Dù ngang tàng máu lạnh khắp trốn giang hồ, nhưng cuối cùng Lương Cái Ghẻ phải thừa nhận mình bất lực khi dạy dỗ cậu con trai quý tử.
Từ nhỏ, Linh Cu đã bộc lộ bản chất côn đồ, lạnh lùng của một sát thủ.
Chẳng mấy chốc, đối tượng lao vào con đường nghiện hút và bắt đầu kết thân với những tên hư hỏng lang thang ở Hải Phòng.
Không muốn con sa đà vào tệ nạn xã hội, Lương Cái Ghẻ quyết định nhờ đến ông trùm giang hồ Cu Nên dạy dỗ.
Hy vọng với cái oai của chú Nên.
Linh sẽ từ bỏ ma túy.
Tuy nhiên, chính bước đi này của người cha khiến Linh Cu càng lún sâu vào vùng bùn tội ác.
Trở thành sát thủ hàng đầu của Hải Phòng khi chỉ mới độ tuổi vị thành niên.
Từ những năm đầu thập niên 1990, Linh Cu với bản chất cực kỳ côn đồ hung hãn đã nhanh chóng trở thành đệ tử ruột của Phạm Đình Nên.
Mới 14 tuổi, Linh Cu đã gây ra hàng loạt vụ gây rối trật tự công cộng, cướp tài sản.
dưới trường cunên
linh cu đã gây ra hàng loạt vụ gây dối cho tự công cộng cướp tài sản
Linh Cu và đối tượng Đình Tuyển đã trở thành một cặp thân nhau như hình với bóng.
Một lần tình cờ đi trên đường Lạch Tray, Linh Cu trông thấy hai anh Nguyễn Văn Cường và Nguyễn Viết Bình.
Biết Cường có mâu thuẫn trước đó với Tuyển khi còn ở chung trại nên Linh Cu đã ép xe, cà khịa, dẫn đến hai bên xô xát.
Lúc này Linh Cu gọi điện thoại báo cho đại ca Cu Nên, nói rằng mình bị Cường đánh.
Nghe tin đàn em, một đứa cháu thân tín bị bắt nạt, Cù Nền nhanh chóng điều Đình Tuyển.
Và Tiến Nát xách theo một khẩu súng thể thao ở cưa nòng.
Đến nơi, cả bọn điên cuồng nổ súng khiến hai nạn nhân cuống cuồng bỏ chạy.
Tuyển đuổi theo, nổ súng bốn phát về phía Cường nhưng không trúng.
Chưa hả dạ, thầy trò Linh Cu xông đến tận nhà Cường, nổ súng ba phát đạn vào nhà.
Ông Thọ, bố của Cường, bị Tuyển dùng báng súng tấn công liên tiếp vào đầu.
Chưa dừng lại, Đinh Tuyển định phóng hỏa với mục đích xóa sổ cả nhà Nguyễn Văn Cường.
Nhưng đã bị Cù Nền ngăn lại.
Một buổi tối khác, Linh Cu Tuyển cùng Tuấn Khịt đang ngồi tại nhà Cu Nên đánh bạc.
Thì có bốn thanh niên bịt mặt đi hai xe máy đến dùng súng nổ vào nhà.
Đạn xuyên thủng kết sắt để tiền nhưng không trúng ai.
Lúc này trong sự tức giận, Cu nên gằn giọng: "Đi xem bọn nào bắn."
Nghe chỉ đạo của đại ca, Linh Cu cùng Tuyển bắt đầu đi săn lùng khắp nơi.
Bàn đi tính lại, cuối cùng Linh Cu phán đoán.
Đó là băng đảng của Lâm Già, một trong ba trùm giang hồ khét tiếng Hải Phòng thời đó.
Nên cùng Tuyển và Tuấn hùng hổ cầm theo súng truy đuổi đối thủ nên tận sào huyệt.
Khi đến gần nhà của Lâm Già ở đường Lê Lợi, Linh Cu thấy những kẻ tình nghi liền dùng súng lia một loạt đạn.
Hậu quả là một người trọng thương.
Phía Lâm Già lập tức cũng ăn miếng trả miếng.
Tuấn chở Tuyển chạy trước, còn Linh Cu lì đòn hơn, ở lại một mình.
Nã thêm một loạt đạn nữa mới bỏ chạy.
Ngoài những vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Linh Cu và những người anh em còn gây ra nhiều vụ cướp.
Thậm chí xông hẳn vào sòng bạc do Dung Hà bảo kê để cướp.
Khiến nữ quái này phải dằn mặt bằng cách bắn tin đến cu nên.
Mỗi người một lãnh địa, nếu muốn yên ổn thì trật tự.
Những vụ nổ súng kinh hoàng do ổ nhóm của Cu Nên gây ra.
Đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự của thành phố.
Ban giám đốc công an thành phố Hải Phòng khi ấy đã trực tiếp chỉ đạo.
Chuyên án xóa sổ băng nhóm tội phạm nguy hiểm này.
Sáng ngày 15 tháng 3 năm 1995, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Tiệp diễn ra một buổi họp.
Hàng trăm người tham dự.
Xe ô tô đỗ hai bên đường Lạch Tray, sát với nhà của Cu Nên.
Các lực lượng bất ngờ đồng loạt ập vào số nhà 112 Lạch Tray, bắt giữ ổ nhóm Cu Nên.
Trong đó có hai tay chân đắc lực nhất là Linh Cu và Tuyển.
Tang vật giữ gồm 3 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao.
Một quả lựu đạn và 47 viên đạn cùng vô số đao và kiếm.
Kết quả, ngày 20 tháng 12 năm 1995, Phạm Đình Nên, Linh Cu và 14 tên khác trong băng ổ.
Đã phải ra trước vành móng ngựa của Tòa án Nhân dân Hải Phòng.
Lĩnh án 20 năm tù giam về các tội giết người.
Trong đó, Linh Cu trực tiếp tham gia 3 vụ với vai trò tích cực.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây dối trật tự công cộng.
Riêng Cu Nên bị tử hình.
Còn các tên còn lại phải lĩnh án.
Cao nhất là tù chung thân.
Nhưng thoát án tử hình trong gang tấc vì chưa đủ 18 tuổi.
Nhưng khi thi hành án tù 20 năm tại trại cải tạo Ba Sao, tỉnh Hà Nam.
Với bản chất côn đồ, một lần nữa Linh Cu tiếp tục phạm tội giết người.
Khi dùng kéo tấn công tử vong phạm nhân Trương Đình Ngọc.
Đồng thời tấn công trọng thương các phạm nhân khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam đã xử phạt Linh Cu mức án tù chung thân.
Cũng vì đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Sau đó, Linh Cu được chuyển về trại cải tạo.
Ở Thanh Hóa.
Tại đây, Linh Cu đã gặp kết bạn với siêu đạo trích Trần Quang Minh.
Tức là Minh Rồng, và trở thành hai kẻ đào tẩu gây ra hàng loạt tội ác.
Theo hồ sơ của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Minh Rồng sinh năm 1974 tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nghịch ngợm, chơi bời là những tính từ miêu tả về thời thiếu nhi của mình.
Học hết lớp 6, Minh bỏ đến trường mà chuyển hướng vào tù ra tội.
Từ năm 1988, tức chỉ mới 14 tuổi.
Đến năm 1993, Minh nhận 5 tiền sự.
Năm 17 tuổi, thanh niên này nhận án tù 12 tháng về tội trộm cắp tài sản.
Chấp hành xong, chẳng mấy lâu, đến giữa năm 1997.
Minh tiếp tục vào trại trong thời hạn 42 tháng vì tội trộm cắp.
Bị giam giữ tại trại cải tạo Ngọc Lý, tỉnh Hà Bắc cũ.
Minh Rồng tìm cách đào tẩu.
Ngày 5 tháng 10 năm 1995, lợi dụng sơ hở của giám thị.
Trong lúc lao động, Minh vượt ngục.
Ra ngoài xã hội, Minh lại ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục gây ra nhiều vụ trộm cắp cướp giật tại thành phố Hà Nội.
Tháng 12 năm 1995, Minh trộm ba áo da, hai xe máy tại khu tập thể Thành Công.
Hắn đem bán được 1.500 đô.
Ngày 9 tháng 12 năm 1995, Minh bị bắt quả tang.
Đang điều khiển chiếc xe Win 100 ăn trộm được.
Một năm sau, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt Minh 2 năm tù.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
và mười hai năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ
Về tội trộm cắp tài sản, kết hợp với bản án cũ còn nợ.
Minh nhận tổng hình phạt là hơn 15 năm tù.
Chấp hành án tại trại cải tạo Thanh Hóa.
Tại đây, Minh quen Linh Cu và cùng lên kế hoạch vượt ngục.
Trưa ngày 14 tháng 9 năm 1998, trời mưa như trút nước.
Đúng thời điểm các phạm nhân đang lao động tại khu sản xuất.
Nhận thấy thời cơ đã tới, Linh Cu và Minh Rồng bỏ trốn thành công.
Cả hai chạy xuyên qua con đường làng.
Ra tới đường lớn.
Bắt xe ôm đi thị xã Thanh Hóa rồi nhảy xe tải ra Hà Nội.
Tới Gia Lâm, Minh Rồng và Linh Cu qua đêm tại một nhà hàng.
Sáng hôm sau, hai phạm nhân tiếp tục đi Bắc Ninh.
Tại đây, chúng đồng quan điểm rằng nếu muốn bỏ trốn.
Thứ thiết yếu là vũ khí.
Theo công an Hải Phòng.
Cặp đôi Lĩnh Minh chạy ngược lên biên giới Việt Trung.
Khu vực tỉnh Lạng Sơn.
Để tìm mua một khẩu AK và một khẩu K54 cùng 10 viên đạn.
Điều đáng nói, trong thời gian ngắn bỏ trốn.
Cả hai đã kịp gây án.
Trộm cướp được 8 triệu đồng để mua số vũ khí trên.
Có vũ khí trong tay.
Minh và Linh Cu di chuyển dần về xuôi.
Tội ác của hai đối tượng này cũng từ đó mà giải rác trên tuyến đường di chuyển.
đêm ngày hai mươi bốn tháng chín năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Linh Cu và Minh Rồng cướp được chiếc xe máy của anh Tê.
Khi nạn nhân đang đi vệ sinh bên đường ở tỉnh Hải Dương.
Tối ngày 29 tháng 9 năm 1998.
Minh Rồng và Linh Cu khống chế chủ tiệm vàng.
Tâm Thiện ở phố Quang Trung, tỉnh Hà Tây cũ.
Bằng súng K54 và dao bầu.
Khi nạn nhân vừa cất tiếng kêu cứu.
Linh cục tú máu dùng báng súng tấn công vào đầu và gục tại chân cầu thang.
Sau đó, Linh Cu bắt đầu lục soát tủ để vàng.
Cùng lúc đó, hai con nhỏ của chị Hát chạy từ trên tầng xuống.
Thì bị linh cu bắt vào nhà vệ sinh.
Hai cháu bé sợ hãi, trong đó khoảng 10 phút thì bỏ chạy ra ngoài, hô hoán người dân.
Tất cả chiến lợi phẩm mà Linh Cu và Minh Rồng.
Khi đó có được chỉ vòn vẹn khoảng 300.000 đồng.
Do chị Hát có thói quen cất vàng ở nhà riêng chứ không để ở cửa hàng.
Theo công an Hải Phòng, đến đêm ngày 12 tháng 10 năm 1998.
Linh Cu và Minh Rồng đi chiếc xe máy cướp được ở Hải Dương.
Chặn đầu một chiếc xe ô tô khách du lịch đi từ Hải Phòng tới Móng Cái.
Chúng nổ súng tấn công vỡ kính lái.
Khống chế lái xe và bắt tất cả các hành khách nằm úp xuống sàn để lục soát.
Toàn bộ tài sản tư trang của khách du lịch.
Tổng trị giá khoảng 300 triệu đồng, bị Linh Cu và Minh Rồng chấn lột.
Gây án xong, Linh Cu và Minh Rồng bỏ lại xe máy.
Bắt tài xế xe khách chở đi Hòn Gai.
Sau hàng loạt những vụ cướp trên.
Cảnh sát các địa phương nhận thấy trình báo của bị hại.
Đều có sự trùng hợp về nhận dạng hai đối tượng gây án.
Một kẻ da trắng mặt bầu, rẽ ngồi giữa, tên còn lại gầy cao da đen.
Bên cạnh đó, xác minh chiếc xe máy bị bỏ lại tại vụ cướp hôm 12 tháng 10.
Cảnh sát xác định đây là tài sản mà anh Tê bị cướp ở Hải Dương.
Phòng trinh sát Cục Quản lý trại giam Bộ Công an sau đó khẳng định.
Thủ phạm các vụ cướp trên chính là Minh Rồng và Linh Cu.
Hai phạm nhân trốn trại khỏi trại giam Thanh Hóa.
Lập tức Bộ Công an phân công cán bộ phối hợp với Công an tỉnh Hải Dương.
Công an thành phố Hải Phòng truy bắt hai đối tượng trên.
Trong đó, Thiếu tá Nguyễn Văn Quyền và Đại úy Nguyễn Văn Phục.
Được ban chuyên án cử về ứng trực tại Hải Phòng và Hải Dương.
Theo công an thành phố Hải Phòng, chiều ngày 18 tháng 10 năm 1998.
Từ nguồn tin trinh sát, hai cán bộ công an nắm được thông tin.
Linh Cu và Minh Rồng có thể sẽ xuất hiện tại bến phả An Thái.
Huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương nên lựa chọn các vị trí mật phục.
Đúng như tin báo, chiều cùng ngày, một chiếc xe máy chở hai thanh niên.
Từ từ đi xuống phà.
Xác nhận kẻ ngồi sau là Linh Cu, thiếu tá Quyền lập tức báo tin.
Đồng đội. Như một sự sắp đặt, Linh Cu và Minh Rồng bị lỡ chuyến phà.
Chỉ trong gang tấc và buộc phải quay lại đợi chuyến sau.
Nhân khoảng thời gian này, đại úy Phục phóng xe về công an huyện Kinh Môn xin hỗ trợ.
Nhận tin, trưởng công an huyện Kinh Môn cử hai cán bộ hình sự.
Tức tốc cùng đại úy Phục quay lại bến phà An Thái.
Chiếc xe vừa đến nơi cũng là lúc phà bắt đầu rời bến.
Bốn cán bộ công an vừa kịp lên chiếc phà chở Linh Cu và Minh Rồng.
Bằng giác quan thứ sáu.
Linh Cu nhận thấy sự bất thường của bốn hành khách cuối cùng vừa lên phà.
Đặc biệt, Linh Cu ngờ ngợ một người trong đó rất quen thuộc.
Hắn bất giác để tay vào khẩu súng K54 đang giấu trong người.
Theo kế hoạch của bốn cảnh sát, anh Trường sẽ lao vào khống chế Minh Rồng.
Thiếu tá Quyền bắt Linh Cu.
Tuy nhiên, ngay khi Minh bị anh Trường quàng tay khống chế.
Linh Cu đã rút khẩu súng, nổ về phía người cảnh sát nhưng không trúng.
Minh Rồng lợi dụng đẩy anh Trường ra.
Trong khi đó, thiếu tá Quyền lách người lao tới linh cu thì bị nổ súng.
Viên đạn xuyên từ vai xuống bụng khiến anh loạng choạng ngã xuống.
Nhận thấy tình hình quá nguy cấp, nằm ngoài kế hoạch.
Đại úy Phục đã nổ súng ba viên đạn vào người Linh Cu.
Liền sau đó là một viên về phía Minh Rồng.
Dù đã trúng đạn, Linh Cu vẫn đủ sức nổ ba phát súng vào lưng đại úy Phục khiến anh ngã gục.
Sau đó linh cu lết ra mạn phà, nhảy xuống sông bơi ngược lại bến Kinh Môn.
Lúc này một cán bộ nhảy theo và cùng đồng đội ở trên bờ bắt thành công.
Cùng lúc đó, Minh Rồng lôi khẩu AK, nổ súng đe dọa và nhảy xuống nước để quay lại bờ.
Lên đến bờ, Minh Rồng khống chế anh Hải, quản đốc phân xưởng công ty xi măng Hoàng Thạch đang đứng đợi phà.
Với khẩu súng trong tay, Minh ép anh Hải chở hắn bằng xe máy đi về phía đường 5.
Quá trình di chuyển, anh Hải khôn ngoan khuyên Minh Rồng không nên chạy ra đường quốc lộ.
Mà nên trốn ở một nơi kín đáo.
Tối rồi tiếp tục chạy.
Đồng thời anh Hải còn thuyết phục được Minh bỏ khẩu AK để tránh bị phát hiện.
Nghe lời anh Hải, Minh yêu cầu con tin đưa đến bờ mương thuộc xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành để giấu súng.
Sau đó, Minh tiếp tục được trở đến xóm Gương Mẫu để ẩn náu.
Tại đây, khi nhận thấy nguy hiểm đã suy giảm, anh Hải lợi dụng khi Minh Rồng không chú ý đã phóng xe bỏ chạy.
Đi thẳng đến trụ sở công an huyện Kim Thành để trình báo.
Bị vây giáp bởi hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Minh Rồng đã bị bắt.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày 18 tháng 10 năm 1998.
Cuộc vây bắt hai phạm nhân vượt ngục gây ra hàng loạt vụ cướp đặc biệt nghiêm trọng đã kết thúc.
Cảnh sát thu giữ tăng vật của hai đối tượng là một khẩu súng K54.
Còn 5 viên đạn và một khẩu AK, một dao bầu.
Sau cuộc vây bắt, các bác sĩ tại bệnh viện tỉnh Hải Dương đã tiến hành ba cuộc phẫu thuật.
Trong 5 tiếng để cứu sống hai cảnh sát bị trúng đạn và linh cu.
Đinh Văn Lĩnh tức Linh Cu và Trần Quang Minh tức Minh Rồng.